Kính chào và mời quý vị theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Trưa nay, Sở Y tế Hà Nội thông báo từ 6 giờ đến 12 giờ ngày 3 tháng 9, thành phố có thêm 30 ca mắc mới.
Trong đó 5 ca tại cộng đồng, 18 ca tại khu cách ly và 7 ca tại khu vực phong tỏa.
Các ca mắc mới phân bổ theo quận huyện như sau.
Thanh Xuân 13 ca, Thanh Trì 6 ca, Đống Đa 5 ca, Hai Bà Trưng 4 ca, Hoàng Mai, Đan Phượng đều 1 ca.
Trong sáng nay, lực lượng chức năng tạm thời phong tỏa chốt chặn tại ngách 32 ngõ 76 phố An Dương, quận Tây Hồ.
Với số dân là hơn 4.000 người do liên quan đến một ca dương tính mới phát hiện.
Từ đêm qua, Trung tâm Y tế quận Tây Hồ đã lấy hơn 700 mẫu xét nghiệm sàng lọc.
Trong khi đó tại quận Thanh Xuân, ông Chu Xuân Sơn, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Thanh Xuân Nam cho biết.
Là tối qua, phường đã quyết định phong tỏa khu nhà tập thể G7 và ngõ 477 Nguyễn Trãi trong 7 ngày.
Cho đến ngày 9 tháng 9, sau khi xác định 6 ca dương tính tại khu vực này.
Bộ Y tế vừa có văn bản gửi Ban nhân dân các tỉnh thành đề nghị các địa phương, đặc biệt là vùng có dịch.
Cho phép tài xế, nhân viên vận chuyển oxy y tế được ra vào, đi qua những cung đường cấm 24 trên 24 giờ.
Các tài xế, nhân viên vận chuyển oxy y tế phải bảo đảm đầy đủ biện pháp an toàn phòng chống dịch.
Bộ Y tế cũng đề nghị các địa phương điều chỉnh thời hạn yêu cầu kết quả đối với giấy xét nghiệm SARS cov hai.
Cho lái xe, nhân viên tham gia vận chuyển lắp đặt trang thiết bị y tế và oxy y tế, tránh các quy định chồng chéo.
Gây chậm trễ, đứt gãy nguồn cung ứng vật tư y tế, đặc biệt là oxy y tế phục vụ phòng chống dịch covid mười chín.
Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn, trưởng bộ phận thường trực đặc biệt của Bộ Y tế tại tp hcm.
Cũng vừa có thư ngỏ gửi tới các bệnh nhân COVID-19 F0 đã chiến thắng biến thể Delta.
Kêu gọi những người đã khỏi bệnh tham gia chống dịch.
Trưởng bộ phận thường trực đặc biệt của Bộ Y tế tại tp hcm chia sẻ.
Khi các F đã khỏi bệnh cảm thấy đủ điều kiện sức khỏe, đủ niềm tin và mong muốn chung tay góp sức.
Có thể đăng ký tham gia phòng chống dịch COVID-19 tại phòng tổ chức cán bộ, Sở Y tế tp hcm.
Số điện thoại 028 3930 9967 hoặc chín.
Bộ phận thường trực đặc biệt của Bộ sẽ tiến hành đánh giá mức độ đề kháng.
Mức độ kháng thể kháng virus SARS-CoV-2 bằng test nhanh.
Và sẽ bố trí điều kiện làm việc hợp lý nhất cho họ.
Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn cũng tin tưởng rằng.
Sự có mặt của các F đã khỏi bệnh trong thời điểm này sẽ đem lại nguồn năng lượng tích cực.
Cổ vũ cho lực lượng phòng chống dịch và đặc biệt là cho những bệnh nhân covid mười chín.
Một tín hiệu vui cho người dân thành phố Đà Nẵng. Qua.
Ngày thực hiện theo nguyên tắc ai ở đâu thì ở đó.
Những vùng xanh trên bản đồ dịch tễ của Đà Nẵng từng bước được mở rộng.
Theo số liệu thống kê ngày 2 tháng 9 thì thành phố hiện có 10 xã phường.
Đang được thiết lập vùng xanh và 250 vùng đỏ.
Đây thực sự là một nỗ lực rất lớn của các địa phương, cơ sở.
Tuy nhiên thì làm thế nào để giữ vững được vùng xanh và khóa chặt dần?
Và dần chuyển hóa các vùng đỏ là vấn đề đặt ra vào lúc này.
Phường Thạch Thang, quận Hải Châu tính đến ngày 2 tháng 9, số lượng.
Vùng xanh trên địa bàn chiếm khoảng 25%, số còn lại là vùng vàng và vùng đỏ.
Con số này là cả quá trình nỗ lực bởi đây từng là khu vực.
Nằm trong diện nguy cơ cao về số ca mắc.
Để giữ vững vùng xanh, hóa xanh dần vùng đỏ trong từng khu dân cư.
Công tác giám sát, ngăn chặn dịch xâm nhập luôn được nâng cao.
Nếu một bộ phận người dân chủ quan, chỉ cần ghi nhận một ca mắc.
Sẽ trở thành vùng vàng, thậm chí là vùng đỏ.
Vùng xanh thì chúng tôi đã tổ chức tuyên truyền cho đến từng hộ dân.
Về cái 5K rồi là có bản cam kết để thực hiện là ai ở đâu ở đó, không ra khỏi nhà.
Để làm sao tốt nhất phòng được dịch và để giữ vững cái vùng xanh này cho đến khi hết dịch.
Bản thân cảnh sát khu vực sẽ phối hợp với ban điều hành.
Là thường xuyên kiểm tra và nhắc nhở các hộ dân.
Để cho mỗi hộ dân là đều nâng cao ý thức để phòng chống dịch.
Nếu yêu cầu phòng chống dịch trong thời gian dài thì mỗi hộ dân là đều phải chấp hành là ai ở đâu ở đó.
Sau 18 ngày phong tỏa, Đà Nẵng đã đạt được hai mục tiêu cơ bản quan trọng.
Đó là cắt được chuỗi lây nhiễm và bóc tách được F ra khỏi cộng đồng.
Số ca mắc ghi nhận cũng giảm đáng kể.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố cũng lên kế hoạch phân vùng quản lý.
Riêng tại khu vực kiệt hẻm có chùm ca bệnh hộ gia đình.
Cần chủ động thực hiện ngay các biện pháp giãn dân và test nhanh.
Để tránh lây nhiễm chéo trong khu dân cư.
Đặc biệt, công tác siết chặt bên ngoài và trong khu phong tỏa cũng được siết chặt hơn.
Tuyệt đối không để lọt nguồn lây từ vùng đỏ sang vùng xanh. Chúng tôi là cũng là huy động lực lượng cảnh sát khu vực cũng như là anh em cán bộ chiến sĩ công an phường bảo vệ dân phố thường xuyên tuần tra kiểm soát tất cả các cái chỗ vùng đỏ này và nỗ lực để cho.
Cho cái vùng đỏ này sẽ hóa thành vùng xanh, không để cho lây nhiễm chéo nó xảy ra trong thời gian tới. Lộ trình thứ hai thì chúng tôi sẽ tiến hành tuần tra tại các kiệt hẻm ở các khu dân cư.
Song song với đó là chúng tôi sẽ phát thanh loa tuyên truyền.
Và yêu cầu người dân không ra khỏi nhà để đảm bảo công tác phòng chống dịch Covid-19 thành phố đảm bảo.
Trên cơ sở kết quả 20 ngày giãn cách, ngày 5 tháng 9 tới đây.
Dựa trên bản đồ dịch tễ phân loại theo từng vùng.
Đà Nẵng sẽ mở lại một số hoạt động thiết yếu.
Tuy nhiên, toàn dân phải thực hiện nghiêm ngặt theo phương châm.
mọi nhà sẽ phải thực hiện nghiêm ngặt theo phương châm
cửa đóng than cài
Và mỗi người dân phải tự ý thức được việc bảo vệ mình trước dịch bệnh.
Tại tỉnh Bạc Liêu, những ngày qua, lực lượng công an không chỉ căng mình để phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Mà còn bảo đảm giữ vững tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Bảo vệ cuộc sống bình yên cho người dân.
Bằng chứng là nhiều vụ trộm cắp tài sản của người dân trong mùa dịch.
Đã được lực lượng công an tỉnh Bạc Liêu nhanh chóng điều tra xác minh.
Và bắt giữ đối tượng gây án, trả lại tài sản cho bị hại.
Lê Văn Côi sinh năm 2001.
Và Tiền Thanh Long sinh năm 2004.
Cùng trú tại huyện Vĩnh Lợi.
Đây là hai đối tượng vừa được công an thị trấn Châu Hưng, huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu.
Mời lên làm việc vì có liên quan đến một vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn.
Qua đấu tranh khai thác, công an thị trấn Châu Hưng tiếp tục mời thêm 4 đối tượng khác liên quan đến vụ án.
Một vụ án khác vừa mới xảy ra tại thành phố Bạc Liêu.
Năm đối tượng đột nhập vào nhà dân đang xây dựng.
Lấy trộm một chiếc tv, một quạt điều hòa cùng nhiều loại đồ dùng khác.
Tổng trị giá khoảng 60 triệu đồng.
Khi chưa kịp đem số tài sản này đi tiêu thụ.
Thì bọn chúng đã bị công an thành phố Bạc Liêu phát hiện và bắt giữ.
Thời gian qua thì lợi dụng tình hình giãn cách xã hội để phòng chống dịch bệnh Covid-19.
Một số đối tượng đã lợi dụng để thực hiện các vụ trộm cắp tài sản.
Gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Phương thức thủ đoạn của đối tượng này thì lợi dụng các cơ sở.
Kinh doanh như quán ăn, quán cà phê, karaoke.
Hoặc các cái cửa hàng buôn bán khác.
Cũng như là người dân là về quê tránh dịch.
Không có người trông coi.
Thì các đối tượng này đã đột nhập và lấy trộm tài sản có giá trị.
Vụ trộm cắp tài sản liên quan đến 40 đối tượng.
Đây là con số thống kê các vụ án bị triệt phá.
Từ tháng 7 đến nay của công an tỉnh Bạc Liêu.
Ngoài việc đấu tranh xử lý các đối tượng trộm cắp tài sản.
Lực lượng công an các cấp trong tỉnh Bạc Liêu.
Còn đẩy mạnh tuyên truyền, nâng cao ý thức cho người dân.
Vừa thực hiện tốt công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Vừa bảo đảm tài sản cho gia đình và những người xung quanh.
lực lượng cảnh sát hành sự đã kết hợp với tổ hai trăm ba mươi tám
Lực lượng cảnh sát cơ động tuần tra 24/4.
Để khép kín cái địa bàn.
Đồng thời thường xuyên trao đổi thông tin.
Phối hợp chặt chẽ với các chốt phòng chống dịch.
Khi phát hiện đối tượng có biểu nghi vấn trộm cắp.
Thì kịp thời phát hiện đấu tranh xử lý.
Thời gian tới thì khuyến cáo người dân này nâng cao ý thức.
Quản lý tài sản của mình.
Đối với các cơ sở kinh doanh.
Tạm thời đóng cửa là không có người trông coi.
Thì phải là phá cửa cẩn thận.
Lắp đặt camera hoặc thiết bị chống trộm.
Khi phát hiện đối tượng nghi vấn.
Thì kịp thời báo nhanh cho cơ quan công an gần nhất.
Trước những thủ đoạn liều lĩnh của các đối tượng trộm cắp tài sản.
Đặc biệt là trong mùa dịch bệnh như hiện nay.
Ngoài sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an.
Mọi người dân cần có biện pháp phù hợp.
Để bảo vệ tài sản của mình.
Không tạo điều kiện để các đối tượng.
Có thể ra tay thực hiện hành vi trộm cắp.
Góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Đến trưa nay, lực lượng công an đã tìm thấy.
Thi thể hai nạn nhân bị vùi lấp.
Sau vụ nổ kinh hoàng xảy ra.
Tại xã Tiên Phong, huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam.
Vào lúc 6 giờ 15 phút sáng nay.
Tại nhà ông Nguyễn Minh sinh năm 1965.
Trú tại thôn Phường Thuốc, xã Tiên Phong, huyện Tiên Phước.
Đã xảy ra một vụ nổ.
Khiến căn nhà hai tầng sập đổ hoàn toàn.
Một số căn nhà của người dân lân cận.
Bị rơi cửa nứt tường do chấn động.
Từ vụ nổ gây nên.
Thời điểm xảy ra vụ nổ, trong nhà có ông Minh.
Và vợ là bà Nguyễn Thị Lan.
Các nạn nhân bị vùi lấp trong đống đổ nát.
Ngay sau khi vụ nổ xảy ra, lực lượng công an.
Đã có mặt tại hiện trường tìm kiếm cứu nạn.
Hàng chục cán bộ chiến sĩ công an đã tham gia.
Tìm kiếm các nạn nhân và đến trưa cùng ngày.
Thi thể của hai nạn nhân đã được tìm thấy.
Hiện công an tỉnh Quảng Nam đang tiếp tục.
Phối hợp với lực lượng quân sự để điều tra.
Nguyên nhân vụ nổ.
Tiếp theo, biên tập viên Thế Cương.
Sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin.
Về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục.
Lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Công an huyện Thanh Bình của tỉnh Đồng Tháp.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Phạm Văn Tuấn, sinh năm 1995.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Tân Hội.
Xã Tân Long, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Về tội cướp tài sản.
Còn về tội cưỡng đoạt tài sản.
Công an huyện Tháp 10 của tỉnh Đồng Tháp.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Lê Thị Yến, sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Rồng Nâu.
Xã Nhuận Phú Tân, huyện Mỏ Cày Bắc, tỉnh Bến Tre.
Và đối tượng Nguyễn Văn Khánh, sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi.
Hộ khẩu thường trú tại ấp An Thạnh.
Xã An Hiệp, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Về tội hủy hoại hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào.
Thì tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.
Và xin kính chào tạm biệt.